Theo thông báo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ, bắt đầu từ 6 giờ ngày 10 tháng 9 tới đây.
Tất cả các loại phương tiện có trọng tải từ 18 tấn trở lên sẽ không được lưu thông qua cầu Phong Châu, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 gây mưa lớn kéo dài tại các tỉnh phía Bắc.
Mực nước sông Hồng dâng cao, chảy xiết, gây xói lở trụ T6 và T7 của cầu Phong Châu.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho các phương tiện lưu thông qua cầu.
Để bảo đảm an toàn giao thông, an toàn công trình cầu, Sở Giao thông và Vận tải tỉnh Phú Thọ thông báo cấm các phương tiện có trọng tải từ 18 tấn trở lên qua cầu.
Và tiến hành bổ sung các biển báo hiệu đi theo hướng cụ thể tại các nút giao trên các tuyến quốc lộ và đường tỉnh.
Thời gian thực hiện phân luồng từ 6 giờ ngày 10 tháng 9 đến khi khắc phục sửa chữa xong hư hỏng cầu.